Vào cuối tháng 12 năm 2017, Tòa Công lý châu Âu đã đưa ra phán quyết.
Uber, Grab là một hãng cung cấp dịch vụ vận tải, không phải là một công ty kỹ thuật số.
Còn ở Việt Nam, cơ quan quản lý nhà nước hiện vẫn chưa xác định được rõ mô hình này là loại mô hình gì.
Vậy câu hỏi đặt ra hiện tại là Grab và các mô hình tương tự có thực sự là doanh nghiệp vận tải taxi?
Hay taxi công nghệ hay là loại hình kinh tế chia sẻ.
Grab và taxi truyền thống khác nhau như thế nào?
Mời quý vị theo dõi ghi nhận sau đây.
Thông thường điểm khác nhau giữa taxi truyền thống và taxi công nghệ như sau.
Taxi truyền thống nhận diện bằng logo, đồng hồ tính cước, tương tác với khách hàng qua tổng đài và thanh toán bằng tiền mặt.
Còn taxi công nghệ như Grab thì dùng ứng dụng điện thoại thông minh thay vì dùng điện thoại để phân phối xe.
Khách hàng có thể biết trước lộ trình và giá cước thông qua công nghệ.
Tương tác trực tiếp lái xe với hành khách và có thể thanh toán bằng thẻ.
Còn theo các chuyên gia, khái niệm về Uber và Grab cũng chưa được định hình rõ.
Nó có hai cái dạng.
Dạng thứ nhất là nếu mà đã là cái hãng kinh doanh, đã là những người vận tải hành khách, vận tải chuyên nghiệp.
Thì về cơ bản sẽ phải đáp ứng đúng như yêu cầu của hãng taxi truyền thống.
Thế còn cái dạng thứ hai, nếu chúng ta chấp nhận, tất nhiên là sẽ chấp nhận mức độ nào đấy.
Là kinh tế chia sẻ là sử dụng những cái xe nhàn rỗi đấy.
Thì chúng ta cũng đặt ra cái điều kiện nó phải thông thoáng hơn, nó phải khác hơn so với lại cái kinh doanh chuyên nghiệp.
Chứ còn nếu mà chúng ta cũng đặt như nhau thì đồng nghĩa chúng ta loại trừ.
Mô hình mới cái kinh tế chia sẻ.
Theo Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Đình Thọ.
Trong thời gian thí điểm, Grab là một trong những đối tượng sử dụng công nghệ trong kinh doanh vận tải.
Mà chưa tuân thủ các điều kiện kinh doanh vận tải nên dẫn đến sự lộn xộn.
Vì vậy, Bộ Giao thông Vận tải đang sửa nghị định.
Trước hết phải xác định khái niệm kinh doanh vận tải, trách nhiệm giá cả.
Và trách nhiệm tổ chức, đơn vị kinh doanh để đưa ra mô hình quản lý chặt chẽ.
Còn taxi đã ứng dụng cái phần mềm để trong vấn đề giao dịch và kết nối giữa hành khách và phương tiện.
Ta thanh toán thì nó cũng là bình thường.
Nhưng nó còn chi phối ở một số những cái điều kiện như anh sử dụng cái phần mềm nó như thế nào.
Rồi anh đăng ký mã số thuế như thế nào? Yeah.
Với cái hợp tác xã hay là hay cái doanh nghiệp đấy, đúng không?
Rồi vấn đề trách nhiệm dân sự như thế nào thì nó được thể hiện đầy đủ.
Ở những cái hợp đồng điện tử.
Mà anh đang hoạt động trong lĩnh vực là taxi điện tử. Thành phố Hà Nội hiện có 19.265 taxi và khoảng 25.000 xe hợp đồng hoạt động như taxi.
Trong khi đề án quy hoạch đến năm 2020 mới là 25 xe taxi.
Vì vậy, buộc Hà Nội phải đưa ra giải pháp quản lý Grab như taxi.
Trong những nghị quyết của Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội thì cũng đã đưa cái định hướng là quản lý những cái loại hình tạm gọi là theo cái hướng như taxi. Tất nhiên là trong định hướng là như vậy.
Và quá trình triển khai, trong quá trình triển khai thực hiện nghị quyết.
Thì chúng tôi cũng sẽ lựa chọn những cái gì mặt ưu điểm của loại hình này.
Thì mình phát huy và làm sao để hạn chế tới mức thấp nhất những cái nhược điểm của nó.
Thì như vậy thì sẽ vừa phát triển vừa khuyến khích được công nghệ thông tin phát triển.
Một số chuyên gia cho rằng.
Taxi truyền thống hiện được quản lý bằng những quy định quá chặt chẽ.
Đôi khi gây khó cho người kinh doanh.
Bên cạnh đó, việc quản lý taxi công nghệ cũng cần hợp lý.
Vì vậy, nhà nước cần có giải pháp hài hòa các lợi ích.
Để các loại hình taxi hoạt động minh bạch, công khai, cạnh tranh bình đẳng.
Không chỉ riêng tại Việt Nam, sự phát triển mạnh mẽ của các hãng taxi công nghệ.
Như là Grab hay là Gojek tại Thái Lan và Indonesia.
Đang đẩy các dịch vụ vận tải hành khách truyền thống vào khó khăn.
Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi câu chuyện.
Của những tài xế xe túc túc truyền thống ở Jakarta, Indonesia.
Những chiếc xe túc túc vốn đã rất phổ biến trên các con phố tại Jakarta, Indonesia.
Tài xế xe túc túc cũng đã từng ăn nên làm ra.
Thế nhưng đó là chuyện của quá khứ.
Những ứng dụng gọi xe như Grab hay Gojek.
Đang đẩy các tài xế túc túc truyền thống vào hoàn cảnh khó khăn.
Trước đây chúng tôi thường kiếm được khoảng 70.000 rupee mỗi ngày.
Thế nhưng giờ đây tôi chỉ kiếm được khoảng 50.000.
Như vậy rất khó để trang trải cuộc sống.
Thu nhập kém đi, nhưng ngay cả khi những tài xế truyền thống muốn nhập cuộc chơi công nghệ.
Thì họ cũng không thích ứng được với những thay đổi này.
Tôi không thể sử dụng được ứng dụng đặt xe trên điện thoại.
Vì tôi không dùng được điện thoại thông minh.
Ngay cả các công ty Grab hay Gojek cũng yêu cầu tài xế không quá 60 tuổi.
Tính tiện nghi và mức giá rẻ của các ứng dụng đặt xe.
Đang thu hút được đa số người dùng.
Các ứng dụng gọi xe thật.
Sự hiệu quả.
Nó tiết kiệm thời gian và chi phí so với xe tuk tuk truyền thống.
Gojek là start up đầu tiên của Indonesia đạt định giá 1 tỷ đô la Mỹ.
Theo số liệu của CB Insights, Gojek hiện có giá trị 1,8 tỷ đô la Mỹ.
Gần đây, công ty này đã huy động được hơn 1,5 tỷ đô la Mỹ.
Từ nhiều nhà đầu tư, bao gồm BlackRock và Google.
Tôi nhận thấy thời gian thật sự vô giá khi sống tại một thành phố có giao thông hỗn loạn như Jakarta.
tôi nghĩ chúng tôi đã tìm ra một tài xế
Hình của một nền tảng có thể hoạt động tốt tại một nền kinh tế đang phát triển.
Nơi cơ sở hạ tầng chưa thực sự tốt.
Cùng với sự phát triển của điện thoại thông minh và tính phổ biến của nó trong cuộc sống hàng ngày.
Ứng dụng đặt xe qua điện thoại cũng trở thành một phần không thể thiếu của người dân ở đô thị hiện đại.
Điều này đồng nghĩa với việc những dịch vụ gọi xe truyền thống có nguy cơ bị xóa sổ.